Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, tại buổi giao lưu nghị quyết 128 hướng đến bình thường mới vừa diễn ra mới đây.
Ông Lưu Bình Nhưỡng cho rằng chính phủ cho quyền các địa phương thích ứng mà các địa phương không thích ứng nữa.
Thì có lẽ phải đình chỉ, loại trừ, cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ, trên bảo dưới không nghe.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trả lời câu hỏi phải xử lý thế nào nếu xảy ra tình trạng mỗi địa phương sẽ hiểu và áp dụng nghị quyết 128 khác nhau.
Không tạo sự thống nhất trên toàn quốc.
Ông Lưu Bình Nhưỡng nói, với nghị quyết 128, chính phủ cho quyền các địa phương thích ứng, mà các địa phương không thích ứng nữa.
Thì có lẽ phải đình chỉ, loại trừ, cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ, không hòa cùng nhịp đập của cả nước.
Hoặc vì câu chuyện cá nhân hay địa phương của mình mà ngăn cản các địa phương khác, ngăn cản các chủ thể khác.
Như thế thì không chấp nhận được.
Ông Lưu Bình Nhưỡng nhấn mạnh, không thể để xảy ra tình trạng trên bảo dưới không nghe, trung ương điều hành mà địa phương không tuân thủ.
Theo ông Nhưỡng, nguyên tắc tính thống nhất toàn quốc đã được ghi thành một câu riêng biệt trong nghị quyết 128.
Cụ thể là các địa phương không được cục bộ cát cứ và ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Điều này có nghĩa là không được vượt qua các tiêu chuẩn, tiêu chí mà Bộ Y tế ban hành.
Những tiêu chí này là những tiêu chí nguyên tắc, các địa phương không được ban hành quy định vượt quá.
Đấy là tính cần thiết, ông Nhưỡng phân tích.
Ông Nhưỡng cũng cho rằng đó là địa phương phải đưa ra phương án trên cơ sở đánh giá cấp độ dịch của từng nơi và của toàn tỉnh.
Đây là những phương án linh hoạt, là yêu cầu thích ứng linh hoạt đã được nêu trong nghị quyết 128 mà chính phủ đã trao quyền.
Tuy nhiên đi cùng với đó là vấn đề phải kiểm soát được.
Theo ông Nhưỡng, chúng ta có ba mảng rất quan trọng hiện nay.
Một là đảm bảo mạch máu lưu thông phải thông suốt, không cẩn thận sẽ thành sơ vữa động mạch giao thông.
Như ví dụ ở thành phố Cần Thơ vừa qua.
Hơn 4.000 xe ùn tắc, gây ra ba nguy cơ lớn.
Lây nhiễm chéo, an ninh trật tự và nguy cơ đứt gãy chuỗi sản xuất.
Thứ hai là nền tảng nông nghiệp.
Hàng hóa phải lưu thông để sản xuất.
Hàng nông sản phải vận chuyển ra, không để cho khủng hoảng về lương thực, thực phẩm và an sinh được, ông nói.
Thứ ba là phải đảm bảo toàn bộ hệ thống sản xuất và khu công nghiệp hoạt động trở lại.
Đây không chỉ là câu chuyện sản xuất mà còn là giải quyết công việc cho người lao động.
Từ đó tác động trở lại ngân sách và an sinh xã hội.
Tôi đề nghị các cấp có thẩm quyền.
Từ nghị quyết 128 này, cần có sự đánh giá chặt chẽ với lãnh đạo địa phương để xác định trách nhiệm.
Trong trường hợp cần báo cáo cấp có thẩm quyền để xem xét, xử lý, không thể để kết thúc chiến dịch mới làm.
Vào trận mà không chỉ huy được thì tôi đề nghị lui ra, để người khác làm thay, chứ đánh trận mà như vậy chúng ta sẽ thua.
Tôi cho rằng tính tuân thủ, tính linh hoạt cần phải được kiểm soát, ông Lưu Bình Nhưỡng nhấn mạnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết thêm.
Nghị quyết 128 cho phép các địa phương linh hoạt áp dụng các biện pháp cụ thể.
Nhưng không được trái với quy định của trung ương.
Không gây ách tắc về giao thông và hàng hóa.
Không gây cản trở hoạt động sản xuất kinh doanh và đi lại của người dân.
Trong trường hợp tổ chức triển khai thực hiện.
Hoặc trong trường hợp cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch có quy mô toàn tỉnh.
thành phố cao hơn các biện pháp quy định trong nghị quyết một trăm hai mươi tám
Hoặc trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện.
Các hướng dẫn của các bộ, ngành, các địa phương.
Thấy chưa sát thực tế hoặc khó triển khai thực hiện.
Thì đề nghị các địa phương có đề xuất với các bộ ngành có liên quan.
Để sớm có hướng dẫn triển khai cụ thể.
Đồng thời, gửi về Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Để báo cáo với ban chỉ đạo.
Với cấp có thẩm quyền xem xét, điều chỉnh cho phù hợp.
Với điều kiện thực tế trong tình hình dịch hiện nay.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Cũng tại buổi giao lưu nghị quyết 128 hướng đến bình thường mới.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Sau đợt dịch thứ tư vừa qua, không chỉ Việt Nam mà cả thế giới và các chuyên gia.
Đều nhận định dịch COVID-19 chưa thể kiểm soát hoàn toàn được.
Trong năm 2021 và năm 2022.
Thậm chí còn có thể xuất hiện nhiều biến chủng mới.
Nên rất khó lường cho việc phòng chống dịch hiện nay.
Tại buổi tọa đàm, Nghị quyết 128 hướng tới bình thường mới vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Sau đợt dịch thứ tư vừa qua, không chỉ Việt Nam mà cả thế giới.
Và các chuyên gia đều nhận định.
Dịch covid mười chín chưa thể kiểm soát hoàn toàn được.
Trong năm 2021 và năm 2022.
Thậm chí còn có thể xuất hiện biến chủng mới.
Nên rất khó lường cho việc phòng chống dịch hiện nay.
Số ca nhiễm vẫn có thể tăng cao.
Việc bao phủ vaccine của chúng ta đang ở mức còn khiêm tốn.
Chính vì vậy, hiện nay nhiều quốc gia trên thế giới.
đã thay đổi quan điểm ứng phó với dịch.
Đó là từ cố gắng dập tắt dứt điểm dịch.
Sang chung sống an toàn với dịch.
Việt Nam cũng đang trong xu hướng như vậy.
Tại Việt Nam, qua 4 đợt dịch.
Đặc biệt là đợt dịch lần thứ tư vừa qua.
Công tác phòng chống dịch của chúng ta.
Đã đạt được những hiệu quả nhất định.
Hiện nay trong bối cảnh độ bao phủ tiêm vaccine ở nước ta.
vẫn còn ở mức khiêm tốn.
Việc chuyển hướng tiếp cận từ mức zero covid mười chín.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Tức là chúng ta đồng thời vừa phải phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa phát triển kinh tế xã hội.
Song song áp dụng các biện pháp phòng chống dịch có hiệu quả.
Ở các thời điểm.
Nhất là thời điểm hiện nay là rất đúng thời điểm.
Để kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Phải điều chỉnh linh hoạt hơn.
Phù hợp hơn với thực tiễn.
Cùng với việc đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine.
Đồng thời cũng cần phải phát hiện sớm các ca bệnh.
Không để sót ca bệnh.
Khi phát hiện thì phải tiến hành khoanh vùng.
và cách ly ở diện hẹp nhất có thể.
Thậm chí có thể khoanh vùng một vài hộ gia đình.
Cùng với đó.
Hạn chế khoanh vùng cách ly kéo dài trên diện rộng.
Và triển khai quyết liệt các biện pháp điều trị.
Từ sớm, từ xa để giảm số ca tử vong.
Các trường hợp F1.
Cũng phải cách ly phù hợp.
Không chỉ cách ly tập trung.
Mà có thể cách ly tại hộ gia đình.
Tại nơi lưu trú để ngăn chặn nguồn lây.
Đồng thời phải tuân thủ nghiêm các biện pháp 5K.
Vaccine, thuốc, công nghệ.
Thông tin cộng ý thức người dân.
Ngoài ra, mở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Như giao thông, vận tải, du lịch.
Giáo dục và đào tạo.
Sản xuất các ngành nghề.
Để từng bước có lộ trình.
Đưa ra các giải pháp vừa chống dịch.
vừa phát triển kinh tế một cách chắc chắn, hiệu quả, phù hợp.
và đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Với nguyên tắc thích ứng an toàn, linh hoạt.
và kiểm soát hiệu quả phòng chống dịch.
Vì vậy, thời điểm này.
chính phủ ban hành nghị quyết một trăm hai mươi tám
Hoàn toàn phù hợp với tình hình dịch bệnh hiện nay.
Cũng như công tác phòng chống dịch.
Đồng thời tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội.
Về khó khăn cho đợt dịch thứ tư.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Qua bốn đợt dịch.
Ở tất cả các tỉnh thành phố trên cả nước.
mà đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh phía Nam.
Trong đợt dịch thứ tư vừa qua.
Với biến chủng Delta.
Lúc đầu công tác chỉ đạo điều hành.
Ở một số nơi còn lúng túng, chưa thống nhất, còn bị động.
Công tác chỉ đạo một số biện pháp cụ thể.
Còn nóng vội, chưa kịp thời điều chỉnh.
Theo tình hình dịch bệnh.
Các quy định chưa bao quát hết.
Được các tình huống để ứng phó với dịch bệnh.
Vì đây là lần đầu tiên chúng ta thực hiện.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Khâu tổ chức vẫn yếu.
Việc tổ chức thực hiện ở từng khu vực.
Từng vùng, từng địa bàn.
Nhưng chưa tính đến hết nhu cầu của người dân.
và khả năng đáp ứng tại chỗ.
Nên một số nơi thực hiện còn lúng túng.
Chưa đảm bảo theo hướng dẫn của cơ quan cấp trên.
Hệ thống y tế còn bộc lộ một số hạn chế.
Nhất là y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Chưa đáp ứng được nhu cầu phòng dịch.
Diễn biến nhanh với chủng Delta.
Người dân rất khó khăn trong tiếp cận dịch vụ y tế.
Khi dịch bùng phát rộng.
Dẫn đến tình trạng quá tải, tăng nguy cơ tử vong.
Hầu hết trang thiết bị y tế.
Sinh phẩm, thuốc men, vaccine.
Chúng ta đều phải nhập khẩu.
Chưa sản xuất được nên bước đầu còn bị động.
Chưa đảm bảo phương châm bốn tại chỗ.
Ở các địa phương, lãnh đạo Bộ Y tế cho hay.
Thưa quý vị, công cuộc phòng chống dịch COVID-19.
Của nước ta đang dần đạt được những thành tựu đáng kể.
Cả nước dần chuyển sang trạng thái bình thường mới.
sự ra đời của nghị quyết một trăm hai mươi tám
Hoàn toàn phù hợp với tình hình dịch bệnh hiện nay.
cũng như công tác phòng chống dịch.
Đồng thời tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên ấn like, subscribe.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để cập nhật thông tin y tế mới nhất.
và đặc biệt là tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.